Thượng viện Mỹ vào ngày 15 tháng 12 thì đã thông qua dự thảo đạo luật ủy quyền quốc phòng NDA cho tài khóa 2023 trị giá 858 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 45 tỷ đô la Mỹ so với đề xuất của Tổng thống Joe Biden.
Với 83 phiếu thuận và 11 phiếu chống, dự thảo đã được Thượng viện Mỹ thông qua sau khi được Hạ viện thông qua vào tuần trước.
Theo kế hoạch, Bộ Quốc phòng Mỹ sẽ chi 163 tỷ đô la Mỹ dành cho mua sắm trang thiết bị quốc phòng, 139 tỷ đô la Mỹ dành cho nghiên cứu và phát triển và 279 tỷ đô la Mỹ dành cho hoạt động và bảo trì.
Trong đó thì 30 tỷ đô la Mỹ sẽ được chi cho các chương trình hạt nhân do Bộ Năng lượng Mỹ chịu trách nhiệm giám sát.
Đạo luật ủy quyền quốc phòng là một trong những đạo luật quan trọng mà Quốc hội Mỹ phải thông qua hàng năm và dự kiến sẽ được chuyển đến Nhà Trắng để Tổng thống Mỹ nhanh chóng ký ban hành thành luật.